Thấp dưới 24 độ. Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh sẽ suy yếu dần, vì thế từ sau 9 giờ sáng, mây sẽ mỏng dần và trời chuyển nắng.
Trước tiên là ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình với mức nhiệt từ 32 đến 33 độ.
Sau đó nắng sẽ tiếp tục được mở rộng sang các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ tại đây cũng tăng nhưng không quá cao, dao động trong khoảng từ 28 đến 32 độ.
Với miền Trung, hôm nay cũng sẽ là một ngày cuối tuần mát mẻ và dễ chịu.
Trời có nắng nhưng cường độ không quá mạnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay đều không quá 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, nhiệt độ ngày sẽ từ 32 đến 34 độ.
Nhưng điều lưu ý là về chiều và tối ở khu vực phía tây hai tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An sẽ xuất hiện những cơn mưa rông dạng nhiệt.
Mưa về chiều trên nền nhiệt lớn, ẩm cao có thể gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Lúc này một bầu không khí mát mẻ dễ chịu cũng đang bao trùm khắp Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong khoảng thời gian từ nay đến 15 giờ, Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng, nền nhiệt tăng dần.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên là 31 ba mươi ba độ, còn ở Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày là 33 ba mươi bốn độ.
Tuy nhiên đến chiều, mưa sẽ xuất hiện ở Tây Nguyên và sau đó sẽ lan dần xuống toàn Nam Bộ.
Đây là thời điểm tan tầm, mật độ người tập trung trên đường cao, vì thế sẽ có nguy cơ xảy ra ngập úng.
Bà con cần hết sức lưu ý.
Trên biển, vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực Nam Biển Đông tiếp tục là vùng thời tiết xấu.
Với những cơn mưa rào và rông khiến cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống còn từ 4 đến 10 km.
Cộng theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động ở khu vực này.
Còn ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tạnh ráo, tầm nhìn xa thông thoáng.
Gió hướng đông nam với cường độ yếu cấp 3, cấp 4, sóng biển thấp dưới 1,50 m, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.